các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắc ở khu vực miền Trung. Bắc Bộ ban ngày oi bức, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, với lượng mưa từ 20 40 mm, có nơi trên 80 mm.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn, gây ngập úng tại các khu đô thị.
Cảnh báo rủi ro thiên tai do lốc sét, mưa đá cấp 1.
Bắc Trung Bộ ban ngày oi bức, chiều tối nay mưa tiếp tục xuất hiện từ Thanh Hóa xuống đến Hà Tĩnh.
Do hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Phần lớn mưa rào ngắt quãng, có những nơi mưa to trên 50 mm.
Cần đề phòng các hiện tượng lốc sét đi kèm trong cơn dông và hiện tượng sạt lở đất cục bộ ở vùng núi.
Trước khi có mưa, trưa chiều khắp các khu vực này đều có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất ở các thành phố là 30 ba 34 độ.
Độ ẩm trong không khí cao từ 70% trở lên khiến cảm giác thời tiết oi nóng khó chịu.
Các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như mưa rông mạnh kèm theo lốc sét, mưa đá.
Có thể ảnh hưởng lớn đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Tình trạng ít mưa và nắng nóng xuất hiện nhiều tại Trung và Nam Trung Bộ.
Sẽ dẫn đến tình trạng khô hạn, thiếu nước và tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao ở khu vực trên.
Thời tiết hôm nay tại Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa về chiều tối nhưng xu hướng giảm.
Đa phần mưa rào lượng nhỏ với lượng mưa dưới 25 mm, nhưng cần đề phòng với hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Đắk Nông, Tây Nguyên cảnh báo rông, lốc sét, mưa đá, theo dõi ảnh mây vệ tinh và ảnh radar thời tiết cho thấy.
Mây đối lưu hình thành và phát triển.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng mai 26 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió Đông Nam đến Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Riêng vùng ven biển có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Riêng vùng biển có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông, đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 21 đến 34 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.